Trong những ngày sát Tết, các siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh luôn trong cảnh tấp nập từ sáng tới tối.
Nhiều siêu thị trở nên quá tải khi lượng người đổ về mua sắm, ăn uống, vui chơi quá đông.
Cảnh chen chúc tại các quầy hàng hay xếp hàng dài trước các quầy thu ngân là điều dễ bắt gặp trong những ngày này.
Cao điểm mua sắm Tết tại các siêu thị là những ngày từ 25 đến 29 Tết.
Đặc biệt trong các ngày 28 và 29 Tết, khi người lao động được nghỉ làm, bắt đầu tranh thủ thời gian sắm sửa Tết.
Từ thịt cá, trứng, sữa tới rau củ quả, trái cây, thực phẩm đồ khô, nước giải khát hay quần áo, giày dép thải đều hút hàng. Những cái vật dụng này là có thể là cần sử dụng trong những cái ngày Tết, mình có thể thay đổi nhau để mà cho nó cái khẩu vị nó đỡ phải coi như là ngán ngẩm rồi đó. Tại vì Tết thì đi tới đâu rồi cũng coi như.
Dự kiến tại các siêu thị lớn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, lượng hàng trong những ngày sát Tết sẽ tăng lên gấp 3 đến 4 lần.
Cùng với đó là lượng khách đến tham quan, mua sắm sẽ tăng rất mạnh.
Nói chung là mấy ngày kia thì mình bận rộn lắm, không có rảnh đi đâu.
Cũng phải tập trung lo làm ăn, mua thịt, trứng, chút nữa phải ghé mua thêm trứng chứ vô đây không đủ.
Rồi mua chả lụa vậy đó.
Thì cũng cúng 30 ngày Tết thì chủ yếu có kho với xào chút đỉnh rau cải.
Đây đông quá, ra tính tiền chắc hơi mệt đó.
Nhu cầu mua sắm dịp Tết rất lớn.
Do vậy, việc các siêu thị đông đúc, ngột ngạt, quá tải là điều khó tránh khỏi.
Cùng với nỗ lực cải tiến khâu phục vụ khách hàng của các siêu thị.
Người dân cũng dần lựa chọn thời điểm phù hợp, lên kế hoạch mua sắm nhanh gọn.
Hợp lý cho những ngày cuối năm để tránh mất thời gian.
Cũng như thực hiện nếp sống văn minh nơi công cộng để không có những cảnh chen lấn.
Tranh giành, xô đẩy dẫn tới không khí kém vui ngày Tết.